Điểm này, khi mà chúng ta đang kiểm soát bằng chủ yếu là con người, chúng ta chưa có một cái hệ thống và chưa thực sự có đủ cái hệ thống dữ liệu để có thể kiểm soát được, và thực sự thì cái cách kiểm soát đó nó cũng khá là khó khi mà trong danh sách các doanh nghiệp của Việt Nam chúng ta đang có gần 1 triệu các doanh nghiệp, nhưng mà đối với các doanh nghiệp mà đã niêm yết lên sàn chứng khoán thì theo tôi là chúng ta có thể kiểm soát được.
Và thực ra thì nếu mà không kiểm soát được thì nói là cũng không đúng.
Ví dụ một cái trường hợp điển hình kinh điển ở đây là ví dụ như là công ty FLC Faros.
Khi mà họ được niêm yết lên sàn chứng khoán vào năm 2016 thì nó phải có một khâu đấy là Ủy ban chứng khoán sẽ phải xét duyệt hồ sơ của họ để cho họ niêm yết lên sàn giao dịch.
Trước đó vào năm 2015 thì trong báo cáo kiểm toán, công ty kiểm toán Hà Nội họ đã thông báo cái việc là.
Trong năm 2015 là công ty FLC Faros đã có một cái lệnh chuyển tiền lên đến khoảng hơn 3.000 tỷ cho một số các cổ đông trong công ty.
Và một số ít thôi.
Thế thì đấy là một điểm đáng nghi ngại và chính báo cáo kiểm toán họ cũng đã lưu ý cái bất thường ấy rồi.
Thế nhưng mà và tại sao FLC Faros với cái đặc điểm như vậy mà họ vẫn lại tiếp tục được niêm yết lên sàn chứng khoán?
Thì đây rõ ràng là câu chuyện của việc là Ủy ban chứng khoán đã, về mặt thực tế là Ủy ban chứng khoán đã tắc trách trong cái việc này.
Bởi vì trong quá trình, một trong những quy trình để niêm yết là phải soát xét hồ sơ.
và chắc chắn là anh sẽ phải đọc báo cáo kiểm toán về báo cáo tài chính
Còn ở đây chúng ta đặt ra nghi vấn là tại sao họ lại buông lỏng cái vấn đề quản lý ở đây.
Thứ nhất là có hay chăng cái sự đi đêm, cái sự bắt tay dưới gầm bàn với nhau hay không.
Và cái thứ hai là có một cái vấn đề nữa đấy là chúng ta có thể nhìn thấy là rất là nhiều.
Những cái sự việc mà tiêu cực hoặc là chúng nặng hơn là tham nhũng ở trong các cái hoạt động quản lý hành chính của các cơ quan quản lý.
Thì chúng ta thử đặt câu hỏi là tại sao lại cái điều đấy nó cứ xảy ra đi xảy ra lại, lặp lại rất nhiều lần.
Và đã có rất là nhiều vụ khui ra với cái bài học rất là lớn, đã phải trả giá của các cán bộ.
Mà tại sao lại vẫn còn lặp lại câu chuyện đó?
Thì chúng ta hãy thử nhìn lại xem có phải là do các cơ quan quản lý hành chính của chúng ta là đang có những vấn đề cốt lõi mà chúng ta chưa xử lý hay không.
Cho nên là các cái nhóm lợi ích mới có thể tồn tại được hay không?
Thưa hỏi với anh, ông có cho rằng có sự bắt tay giữa quản lý nhà nước vẫn với lại các doanh nghiệp không?
Ở đây thì theo quan điểm của tôi thì chúng ta cũng phải nhìn dưới một cái góc nhìn nó khách quan và lạc quan một chút.
Tức là ở trên thị trường sẽ có những cái cây như thế và có thể là vẫn còn những cây chưa được lôi ra.
Tuy nhiên thì cũng có rất là nhiều, rất là đa phần những cái giao dịch bình thường là nó vẫn bình thường.
Tức là tôi nghĩ là nó vẫn không bị có những cái vấn đề tiêu cực.
Đương nhiên là những cái gì đã có thì là có.
Nhưng mà theo tôi là cái nhìn chung ấy là mấy năm gần đây tôi thấy là thị trường cũng được cải thiện lên rất là nhiều.
Vâng, có thể thấy là các thủ đoạn thao túng thị trường chứng khoán đã khiến cho thị trường chao đảo, rối loạn và mất đi tính minh bạch vốn có.
Không những thế còn gây ra thiệt hại kinh tế cho nhà đầu tư.
Nhưng có lẽ điều mất lớn nhất chính là niềm tin vào thị trường chứng khoán đã bị giảm sút lớn.
Và điều này đã gây ra một sự thiệt hại hết sức nặng nề.
Xin cảm ơn những chia sẻ phần đầu chương trình của hai vị khách mời.
Thưa quý vị, điều đáng lưu ý là có những hành vi thủ đoạn thao túng thị trường chứng khoán đã xảy ra không ít lần.
Nhưng không bị phát hiện hoặc có bị phát hiện cũng chỉ bị xử lý hành chính.
Điều này tạo nên tâm lý sẵn sàng nộp phạt để vi phạm.
Tuy nhiên, dư luận cũng như các nhà đầu tư lại đặt ra câu hỏi.
Trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước sẽ phải được xem xét như thế nào khi để xảy ra sự việc này?
Vốn điều lệ của một công ty được dùng để chứng minh cho các mục đích trong kinh doanh như đấu thầu, nhận thực hiện dự án.
Tuy nhiên, đã có không ít các tập đoàn, công ty lại lợi dụng điều đó để trục lợi, lừa đảo nhà đầu tư.
Điều 47 Nghị định 122/2021 NDCP về xử phạt vi phạm hành chính lĩnh vực kế hoạch và đầu tư.
Quy định chế tài xử phạt đối với hành vi khai khống vốn điều lệ.
Mức phạt tiền thấp nhất từ 20 triệu đồng đến 30 triệu đồng đối với hành vi kê khai khống vốn điều lệ.
có giá trị dưới 10 tỷ đồng.
Phạt tiền cao nhất từ 80 triệu đồng đến 100 triệu đồng đối với hành vi khai khống vốn điều lệ.
Có giá trị từ 100 tỷ đồng trở lên.
Biện pháp khắc phục hậu quả là buộc đăng ký điều chỉnh vốn điều lệ bằng với số vốn thực góp.
Có thể thấy chế tài xử phạt quá nhẹ nhàng, chưa đủ sức răn đe.
Dẫn đến tình trạng có doanh nghiệp sẵn sàng chịu phạt nhằm đạt được mục đích của mình.
Mới đây, thông qua công tác điều tra về vụ án thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Chứng khoán BOS.
Công ty cổ phần xây dựng Pharos và các công ty có liên quan, Bộ Công an đã kiến nghị một số vấn đề.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát các hoạt động liên quan đến vốn điều lệ của doanh nghiệp.
Đặc biệt, sửa đổi, bổ sung quy định pháp luật cấm doanh nghiệp ủy thác đầu tư bằng vốn doanh nghiệp.
Đối với cá nhân là cổ đông của chính doanh nghiệp hoặc cá nhân tổ chức có liên quan đến cổ đông của doanh nghiệp.
Sửa đổi bổ sung hoàn thiện hệ thống pháp luật, quy định cụ thể rõ ràng về thời hạn hoàn vốn góp của cổ đông.
Đối với trường hợp doanh nghiệp tăng vốn.
Tăng cường công tác giám sát thị trường chứng khoán nhằm kịp thời nhận diện các mã cổ phiếu có giao dịch bất thường.
Tăng cường thanh tra, giám sát các doanh nghiệp đăng ký công ty đại chúng.
Làm thủ tục đăng ký niêm yết trên sàn chứng khoán.
Xem xét xử phạt vi phạm hành chính về hành vi cho mượn tài khoản chứng khoán dẫn đến hành vi thao túng.
Quy định chức năng nhiệm vụ giám sát của cá nhân, tổ chức có trách nhiệm quản lý để tránh trường hợp cấu kết, thông đồng.
Bao che của một số bộ phận cá nhân, tổ chức có trách nhiệm trong cơ quan quản lý nhà nước.
Quy định kiểm soát dòng tiền của doanh nghiệp, bảo đảm dòng vốn góp vào doanh nghiệp là dòng tiền thật.
Và chỉ để sử dụng vào việc mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh. Kiến nghị với chính phủ kiện toàn cái bộ máy tổ chức của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước hiện nay. Theo thông lệ thế giới, cái mô hình của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước nó là cái sự lãnh đạo tập thể, một lãnh đạo tập thể nó.
Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban, rồi Ủy ban thường trực, ngoài ra có các ủy viên kiêm nhiệm.
Tức là các cái thành viên kiêm nhiệm và thành viên thường trực là độc lập và làm những cái nhiệm vụ mà không xung đột lợi ích nhau.
Chẳng hạn như người ta có thể người ta có những lãnh đạo ủy ban là chuyên về vấn đề giám sát thị trường thôi.
Chứ còn không đi làm vấn đề cấp phép, không làm vấn đề về bổ nhiệm nhân sự.
Thế thì như vậy người ta mới đảm bảo được cái vai trò độc lập.
Xin được trở lại chương trình với câu hỏi dành cho ông Hoàng Việt Anh.
Thưa ông, khi nói đến thủ đoạn, tức là đã có sự lợi dụng bất cập của pháp luật để thực hiện.
Vậy đang có những thiếu sót nào của quy định pháp luật trong hoạt động chứng khoán?
Vô tình chung tiếp tay cho việc thực hiện hành vi thao túng chứng khoán.
Chúng ta là một thị trường mới, thành ra là cái luật của chúng ta luôn luôn phải chạy theo những cái ở trên thị trường.
Tức là chúng ta đã từ những năm 2000 đến năm 2000.
Xong gần đây nhất là chúng ta có luật chứng khoán 2019 mà mới hiệu lực trong 1-2 năm trở lại đây.
Thì mỗi một lần.
Chúng ta nhìn thấy những cái lỗ hổng thì chúng ta lại tìm cách chúng ta vá lại những cái lỗ hổng đấy để tránh cho cái sự thao túng.
Thế nhưng mà dĩ nhiên là ở đây tôi thấy chúng ta đều thấy là nó vẫn còn có rất là nhiều cái lỗ hổng.
Và ngoài cái lỗ hổng ra thì có thể là có những hành vi chúng ta đã nhận diện được rồi.
Nhưng cái chế tài của nó chưa đủ lớn.
Ví dụ như là mua bán mà quên không công bố thông tin, quên ở đây trong ngoặc kép chẳng hạn.
Thì nó chỉ bị phạt có vài trăm triệu.
Thì so với cái thời điểm hiện tại thì những cái này nó quá thấp.
Khi mà có những cái case.
Mà người ta có thể kiếm được hàng trăm tỷ, thậm chí là hàng nghìn tỷ từ những cái vụ đấy thì người ta không sợ.
Và trước đấy thì một thời gian rất là dài là hầu như là những cái hành vi đấy ở trên thị trường chứng khoán.
Chỉ bị dừng lại ở cái mức là phạt hành chính hoặc là nhắc nhở cảnh cáo.
Chứ chưa thực sự là bị khởi tố truy tố nhiều.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây thì điển hình là trong 2 năm trở lại đây có rất là nhiều vụ bị truy tố.
Thì cái sự thận trọng ở trên thị trường nó rõ ràng hơn.
Và những cái bên gọi là có cái.
Hành vi thao túng, họ cũng sẽ phải cẩn thận hơn trong khi những cái giao dịch của họ.
Tuy nhiên là cẩn thận hơn đây, tôi cũng không muốn nói là có nghĩa là nó đã không tồn tại nữa.
Mà có thể nó trở nên tinh vi hơn thôi.
Vâng, thưa ông Minh, cần tăng cường công tác quản lý, kiểm tra, giám sát các hoạt động liên quan đến vốn điều lệ của doanh nghiệp như thế nào?
Thực ra thì không chỉ riêng là vốn điều lệ.
Rõ ràng là chúng ta cần phải để ý hơn tới các doanh nghiệp đã được niêm yết trên sàn chứng khoán.
Và quan trọng hơn ở đây là gì?
Cái người phụ trách trực tiếp đến các doanh nghiệp đã được niêm yết.
Cái khâu mà chúng ta kiểm soát khi mà họ lên sàn, chúng ta có thể thấy là phải có báo cáo kiểm toán.
Và chỉ cần ủy ban của chúng ta nghiêm khắc, công minh ở trong cái giai đoạn đấy là chúng ta có thể kiểm soát được là các doanh nghiệp là tăng vốn khống hay là phát triển từ từ.
Chúng ta có thể nhìn thấy rất rõ ràng là các doanh nghiệp mà tăng vốn khống.
Thì cái dấu hiệu nó thể hiện rất là nhanh, bởi vì là doanh nghiệp nào cũng cần có thời gian để phát triển.
Các doanh nghiệp mà.
Cùng lắm là tăng được 40-50% về tăng trưởng doanh thu thì cũng không thể tăng vốn lên đến vài lần, vài chục lần trong một cái thời gian ngắn được.
Thế thì đấy là những cái dấu hiệu rất là nhanh để chúng ta có thể phát hiện được.
Và quan trọng hơn ở đây là ủy ban của chúng ta phải công chính, phải nghiêm minh.
Ủy ban chứng khoán Mỹ có 5 bộ phận chức năng và với 23 phòng ban.
Chúng ta Ủy ban chứng khoán của chúng ta, SSC của chúng ta cũng có 15 vụ chức năng.
Nhưng mà tại sao chúng ta có vẻ như là chúng ta đang
Quản lý chưa tốt bằng họ thì chúng ta phải nhìn vào một số cái vấn đề nó gốc rễ hơn.
Ví dụ như Ủy ban chứng khoán Mỹ SEC, chúng ta có thể nhìn thấy là họ có một cái vụ chức năng rất là quan trọng mà tôi có nhận thấy được.
Đấy là họ có một cái vụ tổng thanh tra.
Và cái vụ này nó thực hiện một cái nhiệm vụ đấy là nó sẽ kiểm tra thanh tra chính SEC.
Là xem là các hoạt động của SJC là có liêm chính hay không, có hiệu quả hay không và có gây ra lãng phí thất thoát tài sản của.
Mà đến từ cái việc ngân sách của nhà nước.
Ủy ban hay không.
Nếu mà nhìn vào 15 vụ chức năng của Ủy ban Chứng khoán Việt Nam, chưa có.
Nhưng mà không có một cái ghi rõ ràng về việc là tự kiểm soát, tự giám sát chính mình.
Đấy, thế thì cái này chúng ta cần phải xem lại.
Ở SSC là họ có cái cơ chế là hàng năm họ đều đi hậu kiểm một cách có chọn lọc, một cách ngẫu nhiên.
Và nó sẽ đảm bảo cái việc là nó không để lọt ra những cái trường hợp mà con voi chui lọt lỗ kim như cái trường hợp của FLC.
Và cái thứ ba nữa, cái quan trọng, một cái quan trọng hơn mà tôi muốn khẳng định nữa.
Đấy là cái cơ chế mà chúng ta đang chưa thực hiện một cách hiệu quả.
Đấy là cơ chế tố cáo trong nhân dân.
Có những cái câu chuyện mà người dân biết, nhà đầu tư biết, thị trường biết.
Nhưng mà nếu chúng ta thực hiện cái cơ chế tố cáo và chúng ta có đường dây khiếu nại và chúng ta xử lý khiếu nại một cách nghiêm túc.
Có khiếu nại chúng ta sẽ đi điều tra, đi giám sát và đi để xem là các doanh nghiệp họ trả lời như thế nào.
Thì nếu chúng ta làm tốt việc đấy thì chúng ta sẽ tránh được cái việc là bỏ sót các cái trường hợp.
Mà thao túng, mà gian lận. Thì tôi nghĩ là đấy là những cái rất quan trọng.
Vâng, ông Việt Anh có cho rằng đây cũng là một trong những thiếu sót, một cái điểm điểm thiếu hụt trên thị trường chứng khoán hiện nay không?
Tôi hoàn toàn đồng ý, bởi vì thực tế là tức là chúng ta chỉ đang chỉ tập trung vào cái bước đầu là tìm xem ông nào sai và xử lý như thế nào này.
Và nhưng mà có một số bước chúng ta đang đâu đó chúng ta đang chưa tập trung quá vào.
Ví dụ như là khắc phục hậu quả và giải quyết thiệt hại cho nhà đầu tư như thế nào.
Và cơ chế của cái việc mà cho nhà đầu tư người ta có thể khởi kiện.
Ví dụ như gần đây chúng ta nghe rất nhiều câu chuyện liên quan đến việc thao túng trên thị trường phái sinh.
Nhưng đâu đó tôi chưa nghe thấy các cơ quan ngôn luận báo đài nói nhiều quá nhiều đến cái vấn đề đấy.
Đấy, chỉ có những nhà đầu tư bị thiệt hại thì họ cảm thấy rất là bức xúc bởi vì những cái giao dịch nó cực kỳ đáng ngờ.
Trong khi rõ ràng là nhà đầu tư họ sẽ không đủ năng lực và không đủ thẩm quyền để có thể điều tra những cái giao dịch mang tính chất rất đáng ngờ như thế.
Thế nhưng mà cơ quan quản lý họ hoàn toàn có thể xem được là giao dịch đấy đến từ đâu, qua công ty chứng khoán nào.
Từ tài khoản của ai.
Thì nếu mà kiểm soát những giao dịch đáng ngờ thì họ hoàn toàn cũng để đâu đó họ nhìn được những cái thao túng như thế.
Thế thì nếu chúng ta có những cái cơ chế để bảo vệ nhà đầu tư theo những cái hướng như vậy.
Thì đâu đó thì những cái vụ nếu mà có vấn đề xảy ra thì nó cũng sẽ nhanh chóng được đưa ra ánh sáng nhanh hơn.
Thưa ông, theo ông thì để ngăn chặn tình trạng tăng vốn ảo thì luật doanh nghiệp có nên cấm doanh nghiệp?
Ủy thác đầu tư vào doanh nghiệp đối với cá nhân là cổ đông của chính doanh nghiệp đó.
Hoặc cá nhân tổ chức có liên quan đến cổ đông của doanh nghiệp đó không?
Câu trả lời nó sẽ là không.
Đấy, bởi vì thực ra ấy.
Tại sao lại không ạ? Câu trả lời không, bởi vì ấy, nó không phải là cái gì mà chúng ta không làm được thì chúng ta cấm.
Tức là chúng ta không kiểm soát được thì chúng ta cấm cái.
Mindset đấy, cái cách suy nghĩ đấy tôi nghĩ là không hợp lý.
Ở đây là cái nào chúng ta không kiểm soát được, chúng ta phải tìm cách chúng ta giám sát.
Chẳng hạn như là họ ứng tiền để tham gia đặt cọc vào những dự án này kia.
nó không phải là ủy thác đầu tư
Hay là thông qua mua bán với công ty.
với công ty con
nó có rất là nhiều phương pháp
thì anh chặn được phương pháp này anh không thể chặn được phương pháp khác
Theo quan điểm của tôi thì nó không khó để tìm ra đâu.
Tức là tôi nói ví dụ là trên báo cáo kế toán chúng ta có là tài sản này, nợ và vốn chủ.
Chẳng hạn vốn của anh chỉ có 100 tỷ.
Anh đẩy vốn của anh lên 3.000 tỷ.
Mà anh tháo cái 3.000 tỷ đấy ra qua bất kỳ một kênh nào.
Tôi tin là một người kiểm toán nghiệp vụ hoàn toàn có thể tìm ra được cái đấy.
Dù nó có là ủy thác đầu tư hay nó là bất kỳ một kênh nào khác.
Cái luật nó nên đi theo cái hướng là tập trung vào để xử lý vi phạm.
Chứ không phải là đi theo cái hướng là nếu mà ông làm như thế và đã từng có vi phạm trong kênh.
Tôi chặn luôn kênh đấy lại.
tôi không nghĩ ra đấy là một cách thành phần hợp lý
Vâng, còn theo ông Minh thì có nên cấm doanh nghiệp ủy thác đầu tư bằng vốn doanh nghiệp?
Đối với cá nhân là cổ đông của chính doanh nghiệp.
Hoặc là cá nhân, tổ chức có liên quan đến cổ đông của doanh nghiệp đó không?
Thực ra thì tôi cũng đồng ý với quan điểm của anh Việt Anh. Tức là.
Ta không, thực ra chúng ta không thể cấm được.
Bởi vì đây là một cái hoạt động được coi giống như là một cái hoạt động dân sự.
Cái điểm bất hợp lý ở đây nó nằm ở việc như này.
Chính cái cụm từ ủy thác đầu tư của chúng ta nó cũng đang là một cái nó rất là mập mờ.
Bởi vì là chúng ta có thể tra cứu tất cả văn bản luật thì.
Hiện tại mới chỉ có luật chứng khoán là quy định về và nói là ủy thác đầu tư là gì.
Nhưng thực ra nó cũng chưa quá chi tiết và cũng chưa nêu rõ các điều khoản một cách là quá là cụ thể.
Còn lại trong luật dân sự của chúng ta, các luật khác chúng ta đang không có khái niệm về ủy thác đầu tư.
Cho nên nó cũng rất là trống.
Chúng ta nên tự phải xem lại cái khung pháp lý của chúng ta đã.
Cái đấy là cái đầu tiên và chúng ta cần phải quy định rõ là ủy thác đầu tư là gì.
Hợp tác kinh doanh là gì?
Và các điều kiện điều khoản khi trong một cái hợp đồng như vậy nó phải như nào thì nó mới được là công bố là có hiệu lực.
Ủy thác đầu tư chúng ta cũng nên quy định rõ là những đối tượng mà được nhận ủy thác đầu tư.
Phải là người mà có chuyên môn.
Là những ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Ví dụ ngân hàng, chứng khoán, quỹ đầu tư.
Hoặc là những cá nhân mà làm nghề tư vấn độc lập có chứng chỉ hẳn hoi.
Thì mới được làm cái nhận cái hợp đồng ủy thác đầu tư.
Còn nếu không là phạt, là phạt.
Còn cái việc mà giống như anh Việt Anh có nói đây là cho dù các doanh nghiệp nhé, các doanh nghiệp có chuyển tiền bằng bất cứ hình thức nào.
Ủy thác đầu tư hay là một trả trước cho người bán, vân vân.
Cho các cá nhân có liên quan.
Thì cái việc đấy chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát được bằng các báo cáo tài chính.
Thưa ông, cũng như cũng có nhiều ý kiến cho rằng là trong câu chuyện doanh nghiệp tăng vốn ảo thao túng thị trường chứng khoán.
Thì cơ quan quản lý không thể vô can.
Cần quy định chức năng, nhiệm vụ giám sát của cá nhân tổ chức có trách nhiệm quản lý như thế nào?
Để tránh có sự cấu kết, cố tình làm ngơ, bao che.
Tôi nghĩ là cái việc mà quy định về các chức năng nhiệm vụ.
Thì nó phải là rất là chi tiết.
Nhưng mà để mà đưa ra một các cái danh sách.
Các cái chức năng nhiệm vụ cho từng cán bộ, từng nhân sự, từng nhân viên của cơ quan quản lý hành chính.
Thì chúng ta cần phải sự vào cuộc của cả các luật gia, của các cơ quan chính phủ.
Nhưng có những cái điều rất là quan trọng mà chúng ta có thể tập trung vào.
Thứ nhất là như này, đấy là đối với tất cả những người làm trong cơ quan hành chính quản lý.
Thì chúng ta phải phát huy cái tinh thần đấy là chúng ta phải phê bình và tự phê bình.
chúng ta phải tự nghiêm khắc

Nhưng mà suốt nhiều năm nay chúng ta đang không làm tốt cái hoạt động này.
Ủy ban chứng khoán Mỹ họ có một cái cơ quan để tổng thanh tra cho chính Ủy ban chứng khoán, cho chính các cơ quan quản lý nhà nước.
Và họ có một cơ quan tổng thanh tra để ở tại chính các cơ quan quản lý.
Chúng ta không phải đợi đến khi nào mà có sự vụ, khi nào có tố cáo, có khiếu nại.
Chúng ta mới lại là giám sát.
Như vậy thì nó muộn rồi.
Và cái thứ hai là chúng ta cần phát huy hơn nữa.
Cái cơ chế.
Cơ chế là gọi là giám sát của bên thứ ba là trong dân.
Đấy, chúng ta cần cái đường dây tủ cao đấy.
Chúng ta cũng đang chống một cái việc đấy là chúng ta cũng chưa có cái luật để bảo vệ cho người tố cáo.
Chúng ta chưa có.
Chúng ta chưa có, chúng ta chưa đưa nó thành luật.
Cho nên là người tố cáo cũng rất là ngại.
Chúng ta mất đi một cái mắt giám sát rất là quan trọng.
Quan trọng hơn là chúng ta cần phải quy rõ trách nhiệm cụ thể.
Chúng ta đang có nguyên tắc đấy là tập thể lãnh đạo, còn cá nhân thì phụ trách.
Nhưng mà như vậy thì.
Cuối cùng quy trách nhiệm về cho ai?
chúng ta cũng đang chưa rõ
Cần phải quy định rõ ai là người chịu trách nhiệm, ai là người thực thi.
Và người chịu trách nhiệm bao nhiêu phần trăm chế tài xử phạt cho họ.
Họ chịu bao nhiêu phần trăm trách nhiệm trong một cái sự vụ.
Thì đấy mới là.
tôi nghĩ là những cái điều này chúng ta phải làm một cách gắt gào
Quả là có rất nhiều ý kiến xung quanh thị trường.
Và thưa ông Hoàng Việt Anh, ông có cho rằng là.
Hiện nay chế tài xử phạt và xử lý hình sự tại hành vi thao túng chứng khoán.
Chưa đủ sức răn đe.
Và theo ông thì cần có một cơ chế, một chế tài xử lý như thế nào để đảm bảo tính răn đe?
Cái chế tài xử phạt như chúng ta đã nhắc đến đoạn trước ấy.
Thì đa phần nó vẫn đang chỉ là xử phạt hành chính.
Và cái số tiền thì nó khá là nhỏ.
Đặc biệt là so với những cái vụ thao túng chứng khoán như thế.
Thế là chưa kể là chúng ta lại có rất là nhiều những cái sự vụ mà.
Nó nho nhỏ mà nhiều khi là nó cũng không được đưa ra đa phần mọi người biết đến.
Thế nên là tôi thấy là đâu đó là cái tính răn đe nó chưa cao.
Tuy nhiên là đây là một cái con đường mà chúng ta.
Phải đi nó rất là thận trọng.
Tức là chúng ta không muốn hình sự hóa những cái quan hệ kinh tế bình thường.
Nhưng mà chúng ta vẫn muốn minh bạch thị trường của chúng ta.
Tôi nghĩ là cái chế tài nó cần có một cái sự kết hợp.
Tức là kết hợp giữa những cái chế tài quá đơn giản như là xử phạt hành chính.
Với cả những cái chế tài nấc cao hơn một chút nhưng mà vẫn chưa đến mức hình sự.
Là những cái chế tài liên quan đến hạn chế giao dịch, vân vân đấy.
Nếu mà vi phạm pháp luật nhân liên quan đến những cái lừa đảo các thứ.
Thì chúng ta cũng cần phải có một cái nào đó để đơn giản để giúp cho nhà đầu tư.
Những người bị hại người ta có thể đưa ra khởi kiện những cái cá nhân đấy.
Thế còn tôi nghĩ là kiểm soát nó vẫn là một cái rất là quan trọng.
Bởi vì chế tài với kiểm soát nó là hai thứ không nhất thiết là nó phải giống nhau.
Là có chế tài nhưng mà không kiểm soát thì nó vẫn có những cái lỗ hổng đấy ra. Vâng.
Thực ra tôi cũng muốn bổ sung thêm một ý đấy là thực ra là ví dụ mà chúng ta giám sát ấy, chúng ta giám sát.
Chúng ta cần có chế tài rất là đúng như anh Việt Anh có nói là chúng ta phải kết hợp được.
Là xử phạt hành chính và các chế tài có tính chất hình sự hơn.
Thế thì tôi cũng muốn bổ sung hơn là chúng ta ví dụ có một cái ủy ban giám sát tổng thanh tra.
Đối với các cơ quan quản lý, đối với các cơ quan hành chính thì chúng ta cũng cần phải có thêm.
Cả những cái có cả những cái bộ phận giám sát, cả chính những bộ phận giám sát nữa.
Bởi vì nếu không thì nó sẽ là bị quyền lực, nó lại sẽ bị lạm quyền.
Cái câu chuyện lạm quyền nó sẽ lại tiếp tục xảy ra.
Và đối với SEC, cái thị trường, cái ủy ban chứng khoán của Mỹ, chúng ta có thể học.
Cái kinh nghiệm của họ là đối với các cái chế tài của họ rất là chi tiết.
Ví dụ lỗi nhỏ, xử phạt nhỏ, chúng ta có cảnh cáo, khiển trách công khai.
Chúng ta phải công khai chứ nếu không thì vẫn là cứ đóng kín cửa bảo nhau.
Thì lần sau thì chúng ta sẽ lại tiếp tục sẽ vi phạm như vậy.
Vâng, có thể thấy là hiện nay thì việc lập các tài khoản chứng khoán rất là dễ dàng.
Và không kiểm soát, có thể nhờ người khác đứng tên mở hộ tài khoản.
Và quy định này đã bị lợi dụng một cách triệt để nhằm tạo ra nhu cầu mua bán giả.
Đẩy giá lên cao, thu lợi bất chính phục vụ cho hành vi thao túng chứng khoán.
Và việc này phải bị xử lý nghiêm minh khi mà đóng vai trò là đồng phạm.
Bên cạnh đó thì các cơ quan quản lý cũng cần tăng cường giám sát các mã cổ phiếu.
Giao dịch bất thường, có biến động giá mạnh nhưng hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của doanh nghiệp yếu kém hoặc là chuyển từ lỗ thành lãi.
Và đây cũng là những cái tồn tại mà chúng ta cần khắc phục trên thị trường chứng khoán hiện nay.
Chân thành cảm ơn sự tham gia đồng hành của hai vị khách mời trong chương trình hôm nay.
Đến vốn điều lệ của doanh nghiệp, đặc biệt là sửa đổi bổ sung quy định cấm doanh nghiệp.
Ủy thác đầu tư bằng vốn doanh nghiệp đối với cá nhân là cổ đông của chính doanh nghiệp.
Hoặc cá nhân tổ chức có liên quan đến cổ đông của doanh nghiệp là một trong những giải pháp.
Được cơ quan điều tra Bộ Công an kiến nghị nhằm ngăn chặn tình trạng tăng vốn ảo.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Còn chúng tôi, những người làm chương trình luôn ủng hộ những giải pháp căn cơ làm sao.
Vừa bảo vệ nhà đầu tư, vừa góp phần ổn định thị trường vốn.